Tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Cục Việc làm đã tổ chức hội nghị đánh giá 10 năm thực hiện quản lý nhà nước về lĩnh vực việc làm.
Đi cùng với những đổi thay trong phát triển kinh tế xã hội của đất nước, Cục Việc làm đã có những đóng góp quan trọng trong sự phát triển của đất nước trong thời gian qua.
Như tham mưu, triển khai chính sách, quy hoạch, phát triển việc làm, thị trường lao động, quản lý lao động và bảo hiểm thất nghiệp.
Nhìn lại 10 năm qua, Cục Việc làm với vai trò cơ quan tham mưu đã đóng góp lớn vào xây dựng luật việc làm trình tại kỳ họp thứ 6.
Quốc hội khóa 13 và có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2015. Đây là văn bản luật riêng đầu tiên quy định đầy đủ các quan hệ về việc làm.
Thị trường lao động, tổ chức và hoạt động dịch vụ việc làm và bảo hiểm thất nghiệp, là cơ sở pháp lý quan trọng hỗ trợ tạo cơ hội việc làm.
và điều chỉnh thị trường lao động đúng hướng, phù hợp với bối cảnh phát triển mới của đất nước.
Xã hội đặt ra đối với chúng ta liên quan trước hết là về thông tin thị trường lao động. Trong đó có vấn đề về dự báo cái cầu lao động.
Để làm sao mà cung và cầu gặp nhau. Thứ hai là tăng cường cái công tác quản lý lao động, trong đó thì có quản lý cái lao động nước ngoài vào Việt Nam làm việc.
Và quản lý được cái lực lượng lao động, làm sao cái di biến động lao động của các ngành, của các địa phương và từng người chúng ta phải nắm được.
Và làm sao?
Để chúng ta tận dụng, hay nói cách khác là toàn dụng lực lượng lao động xã hội. Trong đó có 10,5 triệu người là trên 55 và trên 60. Đây là một nguồn lực rất quý đối với xã hội.
Trong xu hướng phát triển mới, Cục Việc làm đã chú trọng đến công tác quản lý lao động, đặc biệt lao động nước ngoài, tìm giải pháp cho lực lượng lao động cao tuổi.
Thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp đi vào thực tiễn, quy hoạch và phát triển hệ thống dịch vụ việc làm đã giúp điều tiết thị trường lao động Việt Nam dần ổn định.
Chúng tôi đã tổ chức sàn giao dịch việc làm với cái chất lượng ngày càng tốt hơn và cái tần suất hoạt động là được nâng cao hơn.
Chúng tôi đã tổ chức là mỗi tuần một lần và đến cuối năm 2018 thì chúng tôi phấn đấu để đưa cái hoạt động của sàn giao dịch việc làm là thường xuyên trong mỗi ngày làm việc.
Năm 2017 vừa qua thì chúng tôi đã tư vấn cho hơn 100.000 lượt, giới thiệu việc làm cho hơn 8.
chúng tôi đã tư vấn cho hơn bảy mươi năm tỷ lệ kết nối việc làm thành công
Những thành tiệu trong quản lý nhà nước ở lĩnh vực việc làm đã và đang dần tạo nên những bước phát triển ổn định và bền vững của thị trường lao động.
Phù hợp với định hướng phát triển đất nước trong bối cảnh hội nhập mới.